Tháng qua thì thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 là thông tin chủ đạo trên báo chí truyền thông cũng như trên môi trường mạng.
Tuy nhiên thì Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết bên cạnh những thông tin đúng, tích cực thì có không ít là tin giả, sai sự thật gây hoang mang trong dư luận do những tổ chức phản động đã cố tình bóp méo, xuyên tạc, đưa ra hòng chống phá các chủ trương của Đảng, Nhà nước, chính quyền và nhân dân Việt Nam.
ngày ba mươi tháng ba
ngày ba mươi tháng ba
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ra lời kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động để đảm bảo chiến thắng đại dịch Covid.
Hưởng ứng lời kêu gọi quân dân một lòng cùng Đảng và Chính phủ chung tay dốc toàn lực để chống dịch.